Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, theo thông tin từ Bộ Y tế, trong ngày 2 tháng 11 có 972.790 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm.
Và trong 24 giờ qua đã thực hiện 113.996 xét nghiệm cho 355.510 lượt người.
Tính từ 16 h ngày 2 tháng 11 đến 16 h ngày 3 tháng 11.
Hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 6.192 ca nhiễm mới.
Trong đó có 17 ca nhập cảnh và 6.175 trường hợp ghi nhận trong nước.
số bệnh nhân khỏi là tám tám trăm sáu mươi chín ca số ca tử vong là bảy mươi tám ca
hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín ghi nhận sáu một trăm chín mươi hai ca số ca tử vong là bảy mươi tám ca